Thưa quý vị, nắng nóng gay gắt, nhiều nơi thậm chí lên đến 40 độ C đã khiến cho lượng điện tiêu thụ tăng đột biến, đặc biệt là tại các thành phố lớn.
Và điều này không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân mà còn gây ra nguy cơ mất điện trong mùa nắng nóng.
Cùng tìm hiểu trong Kinh tế và Tiêu dùng ngày hôm nay.
Đội Cảnh sát môi trường Công an thành phố Quảng Ngãi cho biết vừa bắt một xe tải chở gần 2 tấn nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối.
Đang trên đường vận chuyển từ tỉnh Quảng Nam đến huyện Nghĩa Hành để tiêu thụ.
Trong lúc tuần tra trên đường Lê Lợi, cảnh sát môi trường phối hợp với cảnh sát trật tự cơ động công an thành phố Quảng Ngãi.
Bắt quả tang xe tải mang biển số 92C 09726 do Lưu Văn Hải sinh năm 1990, trú ở huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Chở gần 2 tấn nội tạng động vật đã hôi thối.
Bước đầu Hải cho biết chở thuê số hàng trên cho một người tên là Đông ở huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Đến giao cho người có tên là Hùng ở huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi tiêu thụ.
Vụ việc đang được công an thành phố Quảng Ngãi tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi vận chuyển hàng cấm, đối tượng Huỳnh Thanh Hà sinh năm 1900.
Chú thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an Tây Ninh bắt giữ.
Cụ thể, vào đêm 21 tháng 6, lực lượng cảnh sát kinh tế công an Tây Ninh phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Phát hiện xe ô tô du lịch 7 chỗ ngồi biển số 70A 25146 đang lưu thông có biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng xe.
Thế nhưng đối tượng đã manh động, liều lĩnh cho xe chạy với tốc độ cao.
Tiến hành truy đuổi, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng đang vận chuyển 12.500 bao thuốc lá điếu.
Các loại được nhập lậu từ Campuchia và Việt Nam tiêu thụ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai tên Huỳnh Thanh Hà vận chuyển thuê số hàng trên.
Từ tỉnh Long An đi tỉnh Bình Dương tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Trong khi đó, tại tỉnh Sóc Trăng vào đêm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Sóc Trăng.
Phối hợp với công an huyện Châu Thành đã bắt quả tang hai đối tượng đang vận chuyển.
Gần 10.000 bao thuốc lá nhập lậu các loại.
Hai đối tượng bị bắt khi đang vận chuyển số thuốc lá ngoại nhập lậu là Nguyễn Thành Châu.
Sinh năm 1983 và Nguyễn Văn Gôm sinh năm 1978, cùng trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Toàn bộ số hàng trên được Châu và Gôm dùng xe ô tô mang biển kiểm soát 51G25772 vận chuyển.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số thuốc lá trên là của một người ở Long An thuê trở đến Bạc Liêu.
Để tiêu thụ. Khi qua địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng thì bị bắt quả tang.
Lừa đảo qua đàm thoại là trò lừa không mới, thế nhưng lại đang được tái diễn.
Với thủ đoạn quen thuộc, kẻ gian gọi điện thoại đến các điện thoại cố định, giả danh là công an.
Thông báo người nhà của thuê bao đó có liên quan đến một vụ án ma túy hay là kinh tế gì đó.
Rồi khi người dân mắc bẫy thì chúng có thể.
Chiếm đoạt từ hàng chục đến hàng trăm triệu đồng.
Để khẳng định vụ án do Bộ Công an đang tiến hành điều tra, bọn chúng yêu cầu chủ thuê bao gọi đến số điện thoại mà chúng cung cấp.
Đầu dây bên kia có một người tự xưng là sĩ quan của cơ quan điều tra Bộ Công an và yêu cầu chủ thuê bao phải chuyển khoản một số tiền lớn.
Để chứng minh mình không dính líu đến bọn tội phạm.
Dù yêu cầu đó rất vô lý, thế nhưng nhiều người vẫn cả tin chuyển tiền rồi bị chúng chiếm đoạt.
Cơ quan công an đã từng có thông báo vạch trần hành vi thủ đoạn của tổ chức lừa đảo này.
Sau thời gian tạm dừng, gần đây bọn chúng lại tiếp tục tái diễn cho lừa đảo.
Lần này bọn chúng không chỉ tổ chức gọi đến số thuê bao cố định mà còn cả thuê bao di động.
Do vậy, người dân khi nhận được những cuộc gọi có nội dung như trên cần nhanh chóng báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Và Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT cũng khẳng định VNPT không thực hiện việc nhắc nợ qua bất kỳ hình thức hộp thư ghi âm nào.
Nếu khách hàng nhận được cuộc gọi nghi vấn như vậy, có thể điện thoại trực tiếp đến tổng đài chăm sóc khách hàng 800 126 để kiểm tra và làm rõ.
Bộ Xây dựng vừa kiến nghị Thủ tướng cho bổ sung thêm 3.000 tỷ đồng để thực hiện các dự án nhà ở xã hội đến năm 2020 nhằm đẩy nhanh tiến độ 206 dự án đang thiếu vốn.
Theo Bộ Xây dựng, đến thời điểm này.
Việc phát triển nhà ở xã hội mới chỉ đạt khoảng 30% so với mục tiêu đề ra trong kế hoạch phát triển nhà ở quốc gia đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Tại các đô thị có lượng lao động trẻ, dân nhập cư lớn như thành phố Hồ Chí Minh, nhu cầu nhà ở với giá phù hợp như nhà ở xã hội là rất lớn.
Thế nhưng cung thiếu hoặc có nhưng quá xa trung tâm, đi lại khó khăn nên chưa tạo ra sức hút.
Bên cạnh đó, chính quyền tại một số địa phương chưa quan tâm đến việc phát triển nhà ở xã hội.
Chủ đầu tư cũng chưa chủ động đầu.
Xây dựng loại nhà ở có diện tích nhỏ, giá thấp.
Cùng với đó, một nguyên nhân của việc chậm trễ này do vốn ngân sách bố trí cho nhà ở xã hội đang bị tắc.
Theo ghi nhận của Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia.
Trong mấy ngày vừa qua, nắng nóng gay gắt diễn ra trên diện rộng ở khu vực miền Bắc và miền Trung thì đã dẫn đến tiêu thụ điện cao kỷ lục.
Riêng ngày 22 tháng 6, sản lượng tiêu thụ điện toàn quốc cao kỷ lục từ trước đến nay với con số là gần 711 triệu kWh.
Tăng tới 69 triệu kWh so với sản lượng ngày cao nhất của năm 2000.
Mức tăng 69 triệu kWh tương đương với mức tiêu thụ của khoảng 4 tỉnh thành phố ở phía Bắc.
Bên cạnh số lượng tiêu thụ điện cao kỷ lục của toàn quốc.
Mức độ tiêu thụ điện của khu vực phía Bắc cũng ghi nhận những kỷ lục do tình hình thời tiết nắng nóng gay gắt những ngày gần đây.
Tình hình nắng nóng gay gắt kéo dài như vậy dẫn đến việc nhu cầu sử dụng điện tăng cao đột biến.
Chủ yếu do việc sử dụng điều hòa nhiệt độ và các thiết bị làm mát tăng rất cao.
Dẫn đến nguy cơ đầy tải và quá tải lưới điện cục bộ ở một số khu vực, gây mất an toàn ổn định vận hành hệ thống điện.
Có thể trả tiền qua trạm BOT bằng tin nhắn điện thoại.
Đó là thông tin được công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC cho biết.
Cụ thể, theo ông Nguyễn Mạnh Hà, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC.
Doanh nghiệp vận tải có thể nạp tiền tại các trạm BOT, đăng kiểm, đại lý ủy quyền của.
Etc, nạp tiền qua ngân hàng ứng dụng Bank Plus, tiến tới sẽ nạp tiền qua thẻ cào Viettel.
Phần lớn lái xe ngại ra ngân hàng nạp tiền. VETC còn cho phép nạp tiền qua tin nhắn SMS.
Doanh nghiệp nạp tiền dùng không hết hoàn toàn có thể chuyển sang tháng sau hoặc chuyển qua xe khác.
VETC cũng cho biết là sẽ chuyển tất cả các nghiệp vụ vé giấy sang vé điện tử.
Bao gồm cả vé tháng và vé quý để tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Khi doanh nghiệp sử dụng dịch vụ, một tài khoản doanh nghiệp có thể nạp tiền cho hàng trăm xe.
Thương mại thế giới những tháng vừa qua đang chứng kiến sự leo thang căng thẳng.
Với nhiều biện pháp trừng phạt thương mại mà các nền kinh tế lớn đang áp dụng với nhau.
Và nổi bật trong số này là những động thái đáp trả qua lại liên tục giữa Mỹ và Trung Quốc.
Khi mà trong vài ngày qua, hai quốc gia này đã đưa ra danh mục hàng hóa trị giá lên tới gần 100 tỷ đô la Mỹ.
Nằm trong diện phải chịu mức thuế suất cực cao lên tới 25.
Và đối với nền kinh tế Việt Nam thì nhiều nhà phân tích cũng đang bày tỏ lo ngại.
Về những tác động mà cuộc chiến thương mại này có thể gây ra cho chúng ta.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển tới quý vị trong chuyên mục Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay.
Ngày 15 tháng 6, Bắc Kinh tuyên bố đánh thuế 50 tỷ đô la Mỹ vào hàng hóa của Mỹ.
Trong đó có ô tô và nông sản.
Mức thuế áp dụng là 25%, có hiệu lực từ ngày 6 tháng 7.
Hành động này diễn ra cùng ngày.
Sau khi Mỹ thông báo áp dụng mức thuế 25.
Đối với 818 mặt hàng nhập khẩu từ Trung Quốc.
Trị giá 34 tỷ đô la Mỹ cũng từ ngày 6 tháng 7.
Tính từ đầu năm 2018 tới nay.
Đây đã là lần thứ tư Mỹ thông báo áp dụng các biện pháp hạn chế đối với hàng hóa Trung Quốc.
Ở chiều ngược lại, quốc gia có nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Cũng đã ba lần đưa ra danh sách các mặt hàng có xuất xứ từ Mỹ sẽ phải chịu thuế đặc biệt.
Câu chuyện đang diễn ra giữa hai nền kinh tế số 1 và số 2 của thế giới.
Cuộc đối đầu giữa hai quốc gia này thì đang làm dấy lên những lo ngại.
Về nguy cơ chiến tranh thương mại toàn cầu.
Trong đó có những tác động cả trực tiếp và gián tiếp đối với kinh tế của Việt Nam.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan Việt Nam.
Trong 5 tháng đầu năm 2018, lượng thép nhập khẩu từ Trung Quốc là 2,61 triệu tấn.
Giảm 21,5% về lượng và giảm 0,2% về giá trị.
Tuy nhiên thì với động thái mới đây từ Mỹ.
Nguy cơ sắt thép Trung Quốc ồ ạt chạy sang Việt Nam là điều mà đại diện Hiệp hội Thép đặc biệt lo ngại.
Trung Quốc là cái nơi mà cung cấp thép vào các cái nước trong khối ASEAN của mình lớn nhất.
Một khi họ đẩy vào thị trường Mỹ mà bị vướng khó khăn.
Thì dứt khoát là nó phải tìm cách để mà đưa vào các nước khác, trong đấy có Việt Nam.
Mà Việt Nam lại là cái nơi mà có cái đường biên giới chung.
Thế cho nên là cái khả năng mà thép Trung Quốc vào Việt Nam.
Thì cũng không thể loại trừ.
Còn theo các chuyên gia kinh tế.
Không chỉ đối mặt với nguy cơ hàng hóa thành phẩm chảy vào nước ta.
Căng thẳng thương mại Mỹ Trung sẽ tạo ra làn sóng các nhà đầu tư Trung Quốc xây dựng nhà máy tại nước ta.
Nhằm lách luật về quy định xuất xứ hàng hóa.
Cách làm này có thể khiến cho các sản phẩm của doanh nghiệp Việt bị đưa vào tầm ngắm.
Khi chính phủ Mỹ rà soát hàng hóa có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Thực sự chúng ta không có cái bề dày về kinh nghiệm.
Cũng như cái năng lực về mặt hàng hóa xuất khẩu để chúng ta xử lý các cái vụ việc tương tự.
Và vì thế cho nên chúng ta không dám làm những cái việc.
Ví dụ như là kiện cáo ra các tổ chức thương mại thế giới.
Hay là chúng ta thực hiện các cái hành động đánh thế trả đũa.
Với các cái đối tác thương mại mà họ đã có những cái hành vi đánh thuế không công bằng đối với chúng ta.
Nhưng mà rồi dần dần cùng với thời gian, khi mà cái nền kinh tế của chúng ta phát triển lên.
Cái hoạt động thương mại của chúng ta nó phát triển lên.
Thì chúng ta cũng phải nghiên cứu, áp dụng và sử dụng các cái biện pháp.
Về cái chống bán phá giá, về cái chống trợ cấp cũng như về các biện pháp thuế trả đũa.
Vâng, trong một động thái mới đây nhất, Hiệp hội Thép Việt Nam đã có văn bản kiến nghị chính phủ.
Cân nhắc trước khi cấp phép cho dự án sản xuất thép của doanh nghiệp Trung Quốc.
Một trong những nguyên nhân được Hiệp hội Thép viện dẫn đó là việc nhiều quốc gia trên thế giới.
Đang áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại với sản phẩm thép có xuất xứ từ Trung Quốc.
Và điều này có thể gây ảnh hưởng tới sản xuất của doanh nghiệp nước ta.
Không chỉ dừng lại ở những tác động gián tiếp mà các nhà phân tích còn cho rằng là những hàng rào thuế quan.
Mà Mỹ đang chuẩn bị áp dụng với hàng hóa của Trung Quốc.
Thì hoàn toàn có thể sẽ được áp dụng với những hàng hóa của Việt Nam.
Lập luận này được củng cố khi mà nhìn vào cuộc chiến tranh thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Có thể nhận thấy là một trong những trọng tâm mà Tổng thống Mỹ Donald Trump hướng tới thời gian qua.
Đó là những sản phẩm có vấn đề về bản quyền và bảo hộ trí tuệ.
Vốn được xem là điểm yếu của doanh nghiệp nước ta.
Việc đầu tiên đối với Việt Nam là hãy tuân thủ thật tốt những cái gì mình đã ký kết.
Những chiều hướng gì đã được định hướng trong cam kết với thế giới.
Chẳng hạn như trong cái WTO, ví dụ lộ trình giảm thuế, các lộ trình và giảm tải.
Hàng rào kỹ thuật, cái gì đã cam kết phải thực hiện cho thật tốt.
Như hãy coi đó như là một giải pháp để tìm tháo gỡ cái thị trường trong điều kiện.
Mà các nước đang gia tăng cái hàng rào thuế quan.
Nhưng điều thứ hai là đối với trường, điều quan trọng nhất.
Tức là cái mà ta gọi là confidence hay là lòng tin.
Thì Việt Nam cần phải làm cái điều đấy để có lòng tin.
Lòng tin là chính là mới có thị trường.
Thì Việt Nam trong lúc này có hai cái điều như tôi phải nói.
Một là cái cam kết những gì đối với thế giới, những cái gì chúng ta đã ký kết.
Thì làm cho thật tốt, cố gắng để làm tốt đến mức tối đa.
Để tạo nên lòng tin và coi đấy như là một cách để tạo ra thị trường trong giai đoạn hiện nay.
Phải chấm dứt cái thói quen tùy tiện.
Và sử dụng.
Bản quyền của các người khác.
Và cái điều ấy rất bất lợi trong cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 như ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trong tiểu mục Mỗi ngày một nghề hôm nay.
Chúng tôi muốn mời quý vị và các bạn đến với thành phố mang tên Bác.
Để cùng tìm hiểu về một nghề hết sức độc đáo, nghề chạy dây cước.
Được hình thành hơn 20 năm nay từ những người dân miền Tây.
Lên thành phố Hồ Chí Minh.
Để kiếm sống, lâu dần đã trở thành một xóm nghề giữa lòng thành phố.
Và những hình ảnh ngay sau đây cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Quý vị và khán giả có thể xem lại bản tin trên website www.antv.gov.vn.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Bắt đầu từ sáng sớm đến chiều tối, những dải dây nhợ nhiều màu sắc liên tục được kéo trải trên thửa ruộng dài hơn 100 mét.
Các sợi dây nhợ tách biệt ban đầu sẽ được người thợ kéo từ ống ra và căng thẳng.
Sau đó người thợ sẽ dùng máy có động cơ xoay để đánh kết thành sợi.
Một dây hoàn thiện sẽ được đánh lại từ 15 dây nhuyễn trước đó.
Ít ai nghĩ rằng việc này có thể làm thủ công vì đòi hỏi độ chính xác và tỉ mỉ cao.
Mặc dù hiện nay loại dây này đã được sản xuất công nghiệp, nhưng do quen với nghề.
Nên 6 hộ dân ở đây vẫn nhận về gia công với giá rẻ hơn và quyết gắn bó không rời.
Cực thì nó cũng cực vậy mà nhưng là mần tối ngày thì sống cũng được.
Từ sáng sớm mà có người đậu từ 3 giờ có, 4 giờ có, 5 giờ có, 6 giờ có, tùy theo người chứ không phải là mỗi người nào cũng như vậy.
Hễ người vợ xả dây thì người chồng kéo hoặc ngược lại.
Công việc đòi hỏi sự ăn ý với nhau để tránh bị rối hoặc đứt dây và đảm bảo tiến độ nhanh, số lượng nhiều.
Trung bình mỗi ngày, hai người làm có thể thu nhập từ 300 đến 500 ngàn đồng, đủ trang trải cuộc sống.
Nhưng vì phải thuê đất nên cuộc sống và nghề của họ cũng bấp bênh do phụ thuộc vào chủ đất.
Người mới làm, người thì làm lâu, nhiều khi người mười mấy 20 năm.
Người ra vài ba năm chừng tùy theo.
Trời nắng gió rồi này kia khó làm chút.
Nó ra ngoài cái gió nó đánh nó, vậy nó đường lưới mình dính đứt.
Khi mưa lớn, mưa nhỏ nhỏ lâm râm á, nhiều khi người ta cũng ráng làm.
Nó có sản phẩm.
Quê không tìm được việc làm, những hộ dân miền Tây này lên thành phố Hồ Chí Minh mưu sinh.
Đời ở tạm làm thuê trên đất mướn.
Kéo họ thành một xóm.

Cũng có nhau.
Không ít nhọc nhằn bấp bênh.
Nhưng nhìn những lớp dây căng dài trên mặt ruộng như dãy màu cầu vồng đong đưa trong gió.
Những người tha hương miền Tây tại xóm nhỏ này như có chút an ủi.
Bởi họ luôn sát cánh cùng nhau trong cái tình làng nghĩa xóm.
Và với cái nghề như mối duyên đưa họ gần với nhau nay đã hơn 20 năm.

tao sắp t gina à
mình remarkable rồi chắc nó tìm cuộc sống đó